Tạo lên một cái luồng không khí mới, một cái nhận thức mới và khích lệ động viên được các hợp tác xã, các tổ hợp tác, các liên hợp tác xã và liên minh hợp tác xã cấp tỉnh của trong khu vực cũng như là trên địa bàn cả nước sẽ tích cực hoạt động để đóng góp vào cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế của đất nước chúng ta. Và chắc chắn rằng cái nhu cầu và việc đầu tư cho cái chuyển đổi số cho hợp tác xã sẽ có sự phát triển.
Việc phát triển đồng bộ các giải pháp gắn với chuyển đổi số đã giúp nâng cao tương tác giữa hợp tác xã với người tiêu dùng và mở rộng các kênh phân phối, thúc đẩy doanh số bán hàng đối với mặt hàng nông sản.
Giải pháp tích cực này đã tạo ra sức lan tỏa mạnh mẽ để liên kết, hợp tác trong liên minh hợp tác xã, tạo điều kiện thuận lợi cho các hợp tác xã tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu thông qua chuyển đổi số.
Có một câu mà chúng ta vẫn thường hay nói là muốn đi nhanh thì đi một mình, muốn đi xa thì hãy đi cùng nhau.
Việc đẩy mạnh chuyển đổi số trong khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã cũng cần thực hiện theo phương châm muốn đi xa thì hãy đi cùng nhau.
Đẩy mạnh liên kết, kết nối, hỗ trợ công nghệ giữa các hợp tác xã, giữa doanh nghiệp và người nông dân chính là cách để thay đổi phương thức hoạt động của mô hình kinh tế này, hướng tới phát triển kinh tế số.
Đến đây, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 19 h 45 thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.